Trong lúc sửa chuồng gà, một người đàn ông 59 tuổi đã bị dây kẽm B40 đập vào mắt gây chảy máu, đau nhức dữ dội và nhìn mờ.
Ngay lập tức, người đàn ông đã được người nhà đưa tới bệnh viện để thăm khám.
Bác sĩ Lê Viết Pháp, quyền trưởng khoa khám Bệnh viện Mắt Sài Gòn Cần Thơ cho biết.
Bệnh nhân bị thương phức tạp ở mi mắt trên, đụng dập nhãn cầu.
Bác sĩ đã khâu vết thương, phục hồi mí mắt, hướng dẫn bệnh nhân tiêm uốn ván.
Theo dõi vết thương và vệ sinh tại nhà đúng cách.
Các bác sĩ cho biết, gần đây, bệnh viện cũng tiếp nhận rất nhiều ca cấp cứu do chấn thương ở mắt.
Với những tai nạn tình cờ trong đời sống hàng ngày.
Có rất nhiều trường hợp bị ảnh hưởng nghiêm trọng đến thị lực.
Chấn thương đụng dập nhãn cầu gây ra bởi nhiều tổn thương cho mắt.
Nếu không được cấp cứu xử trí kịp thời, có thể dẫn tới người bệnh bị mất thị lực, không thể hồi phục.
Chấn thương đụng dập nhãn cầu là một tổn thương nghiêm trọng và nguy hiểm tại mắt.
Chấn thương đụng dập nhãn cầu thường do một số tác động ngoại lực gây chèn ép.
Và đột ngột vào mắt gây ảnh hưởng tới toàn bộ cấu trúc nhãn ở bên trong.
Các bộ phận trong mắt đều bị tác động, chèn ép, rung động, dịch chuyển, vỡ rách.
Tùy ở mức độ chấn thương từ nhẹ đến nặng có thể gây ra mù loà vĩnh viễn nếu không được kịp thời xử lý.
Các tổn thương bị đụng dập nhát cầu thường diễn ra phức tạp nhưng lại không cấu thành vết thương rõ rệt.
Để chúng ta có thể quan sát ở phần phía trước nhãn cầu nên thường dễ bị bỏ qua.
Tùy thuộc vào cấp độ chấn thương, sau khi nhãn cầu bị đụng dập, các tổ chức bên trong mắt.
Có thể phát sinh các bệnh lý thư phát hay bị dối loạn tuần hoàn, điều tiết.
Dinh dưỡng cũng như viêm nhiễm sau khi bị chấn thương gây ra.
Vì vậy, ngay khi gặp những chấn thương ở mắt gây đụng dập nhãn cầu.
Người bệnh nên nhanh chóng tới các bệnh viện chuyên khoa mắt để được thăm khám kiểm tra.
Chẩn đoán và có phương pháp điều trị cho phù hợp, bảo tồn thị lực.
Chấn thương đụng dập nhãn cầu sẽ tùy thuộc vào sức ép, tác động ngoại lực.
Nhẹ hơn, có thể ảnh hưởng chỉ ở phần trước của nhãn cầu gây ra hội chứng chấn thương ở phần trước.
Với những trường hợp nặng hơn, sức ép lớn chuyển qua khối xương mặt hoặc bị va chạm mạnh.
Và phần đầu sẽ gây tổn thương tổ chức bên trong nhãn cầu, hình thành hội chứng chấn thương phần sau nhãn cầu.
Chấn thương đụng dập nhãn cầu phần trước do một dây chằng zin hoặc bị ảnh hưởng.
Một số tổn thương thường gặp như rách mí, tổn thương kết mặt, giác mạc.
Cũng có thể bị bong võng mạc, tổn thương thần kinh thị giác, xuất huyết dịch kính hoặc sa thủy tinh thể.
Chấn thương đụng dập nhãn cầu, phần sau sẽ bị động lực lớn hơn, gây ra các tổn thương nếu nhẹ.
Có thể gây ra phù hoàng điểm, nặng có thể khiến cho người bệnh bị rách võng mạc, võng mạc, bong võng mạc, tổn thương thần kinh.
Đụng dập mí mắt, tổn thương này gây ra bầm tím xung quanh mắt, có thể phổ biến ở nhiều bệnh cảnh khác nhau.
Thương đụng dập mí mắt không gây ra nhiều tổn thương trong mắt nhưng ảnh hưởng nhiều về thẩm mỹ.
Tổn thương này có thể khắc phục đơn giản bằng cách chườm lạnh liên tục trong 2 ngày đầu tiên sau chấn thương.
Ngoài ra, đụng dập có thể gây ra rách mí nếu tổn thương ở thể nhẹ, chưa gây ra những tổn thương rõ rệt cho bờ mi hay sụn mi.
Bác sĩ có thể chỉ định khâu bằng chỉ chuyên dụng hoặc phẫu thuật tái tạo rách có xâm lấn ở bờ mi để đảm bảo an toàn trong quá trình phục hồi, tránh gây khiếm khuyết cho bờ mi.
Nếu rách phức tạp hơn sẽ cần phải có những cuộc phẫu thuật bởi bác sĩ chuyên khoa nhãn khoa.
Tổn thương kết mạc, đây là một hội chứng của tổn thương ở phần trước của mắt.
Tùy thuộc vào cấp độ, đụng dập nhãn cầu có thể gây ra một số biến chứng ở kết mạc như.
Xước kết mạc, tổn thương này ở biểu mô mạc thường gây ra ít đau hơn so với mất biểu mô ở giác mạc.
Biểu hiện thường gặp đó là kích thích, chảy nước mắt không kiểm soát.
Phù kết mạc, biến chứng này có thể gặp phải ở tất cả các loại chấn thương mắt và thường không gây nguy hiểm nếu chỉ xuất hiện đơn thuần.
Tuy vậy, đa số phần phù kết mạc lại đi kèm với những dấu hiệu tổn thương nghiêm trọng hơn ở mắt.
Ở trường hợp này, bác sĩ có thể chỉ định sử dụng các nhóm thuốc chống viêm corticoid để giúp giảm phù kết mạc.
Rách kết mạc, với tổn thương này, bác sĩ sẽ cần phải kiểm tra mắt bệnh nhân xem có bị rách cùng mạc dưới hay không.
Nếu rách nhỏ, bệnh nhân thường không cần phải khâu, vệ sinh sạch và dùng kháng sinh theo đúng chỉ định của bác sĩ.
Rách lớn sẽ phải khâu đúng theo bình diện giải phẫu.
Xuất huyết kết mạc, xuất huyết kết mạc với máu đỏ tươi và di chuyển trên cùng mạc.
Xuất huyết dưới kết mạc sẽ đi kèm với những biểu hiện như rách, phù kết mạc.
Tổn thương này có thể thuyên giảm dần và sau đó tự hết sau vài tuần.
Tuy nhiên, nếu xuất huyết kết mạc đi kèm với những dấu hiệu bất thường khác ở mắt như nhận áp thấp, tiền phòng sâu, mống mắt nghiêng về sau, có thể là cảnh báo của tình trạng cấp cứu vỡ nhãn cầu.
Một số tổn thương giác mạc.
Chấn thương thủng dập nhãn cầu có thể gây ra các tổn thương về giác mạc như.
Xước giác mạc, bệnh nhân thường có cảm giác đau nhức mắt dữ dội, cộm, xốn hoặc nhạy cảm với ánh sáng, chảy nước mắt liên tục.
Phù giác mạc, tổn thương nằm ở nội mô với biểu mô và những biểu hiện của nếp gấp hoặc vết sạn ở giác mạc gây phù đục, suy giảm thị lực.
Dị vật giác mạc, bệnh nhân được khám đèn khe để xác định độ sâu của dị vật bên trong giác mạc, xem có chuyên qua hết giác mạc vào đến bên trong hay không.
Nếu dị vật vào tiền phòng cần phải phẫu thuật lấy dị vật. Có thể gây rách giác mạc.
Rách giác mạc nhỏ thường tự liền nếu được điều trị với kháng sinh tra mắt, rách rộng, bẩn, khả năng liền sẽ thấp, bác sĩ phải làm sạch vết rách rồi khâu lại giác mạc hoặc sử dụng hồ dán giác mạc chuyên dụng.
Một số tổn thương khác có thể gây ra viêm mống mắt thể mi. Sau khi đụng dập, mống mắt hoặc thể mi có thể gặp phải những tổn thương viêm nhiễm.
Một số những dấu hiệu đặc trưng khi bị gặp tình trạng này như sau.
Kích ứng ở mắt, nhạy cảm với ánh sáng, nước mắt chảy không kiểm soát. Thị lực của mắt sẽ bị kém đi, đau nhức mắt, rối loạn chức năng ở thể mi thường khiến cho nhãn áp bị giảm.
Điều trị tình trạng này, bác sĩ thường cho bệnh nhân kết hợp dùng thuốc liệt thể mi với nhóm thuốc chống viêm.
Xuất huyết tiền phòng bị xuất huyết có thể gây ra các biến chứng chảy máu tại phát, cướm nước mắt, ngấm vào giác mạc, hậu quả sau là có thể gây bù loà vĩnh viễn.
Khi kiểm tra thị lực người bệnh sẽ bộc lộ các mức độ xuất huyết hoặc máu cục nằm ở bên trong góc tiền phòng.
Xuất huyết tiền phòng có thể khiến cho nhãn áp bị tăng đột ngột sau khi bị tổn thương vài giờ, vài tháng hoặc thậm chí là vài năm.
Gãy, vỡ xương hốc mắt. Chấn thương này thường xảy ra khi bị một vật tù hoặc va chạm mạnh vào mắt gây sang chấn thương.
Gãy hoặc vỡ các thành phần trong hốc mắt là một trong những thành phần thiết yếu nhất, đa phần là sàn hốc mắt.
Với những tổn thương ở hốc mắt cũng có thể đi kèm với xuất huyết, biến chứng tụt, kẹt nhãn cầu, hệ thống thần kinh xuống hố dưới, đi kèm với phủ mi hay tụ máu ở trong hốc mắt.
Những biểu hiện thường gặp của hội chứng này sẽ bao gồm đau hốc mắt, đau mặt, tầm nhìn đôi, mắt bị lồ, chảy máu cam hoặc tràn khí dưới da, má, mi trên gần như bị liệt.
Tùy mức độ tổn thương, bệnh nhân sẽ bị gãy, vỡ xương hốc mắt, sẽ được chỉ định mổ hoặc sử dụng thuốc co mạch, kháng viêm, kháng sinh.
Tổn thương thủy tinh thể. Các tổn thương ở thủy tinh thể bao gồm đục, lệch thủy tinh thể, chấn thương đụng dập nhãn cầu.
Có thể khiến cho một phần hoặc toàn bộ dây chằng Zinn sẽ bị đứt, gây ra sa lệch thủy tinh thể sau chấn thương.
Lúc này, thủy tinh của người bệnh có thể bị lệch ra tiền phòng, rơi ra ngoài nhãn cầu hoặc sa vào buồng dịch kính.
Lệch thủy tinh thể có thể gây ra các biến chứng như tăng nhãn áp, loạn dưỡng giác mạc.
Sau khi đụng dập nhãn cầu, thể thủy tinh sẽ bị đục sớm hoặc muộn hơn sau đó một thời gian.
Khi mắt bị tác động, đụng, dập mạnh sẽ khiến cho bao thủy tinh có thể bị dạn ra hoặc bị vỡ đục thủy tinh thể sẽ tiến triển nhanh hơn bình thường.
Vỡ bao có thể khiến cho các chất nhờn bên trong thủy tinh thể ra ngoài tiền phòng, gây ra viêm mống mắt thủy mi hay xuất hiện tăng nhãn áp thứ phát.
Tổn thương ở dịch kính, đây là một hội chứng chấn thương sau khi mắt đụng dập nhãn cầu.
Tổn thương dịch kính thường gặp phải như thoát dịch kính, tác động ngoại lực mạnh có thể khiến cho màng bên ngoài bao bọc dịch kính sẽ bị vỡ ra, dịch kính sẽ bị thoát ra ngoài tiền phòng.
Dịch kính tràn ra phía trước có thể tạo ra sự co kéo lên võng mạc, gây rách võng mạc.
Có thể gây bong dịch kính sau, đây là hiện tượng mất đi hoặc tiếp xúc giữa lớp vỏ của dịch kính cùng ở lớp màng ngoài, bên trong của võng mạc.
Bong dịch kính sẽ đẩy nhanh các thoái hóa khác của dịch kính, hóa lỏng dịch kính, tách lớp dịch kính.
Có thể gây xuất huyết dịch kính. Dịch kính là một bộ phận của mạch máu, khi xuất hiện dịch kính sẽ được cấu tạo các tổn thương của bộ phận lân cận.
Xuất huyết dịch kính được đánh giá là một tổn thương nặng và điều trị máu thường gặp rất nhiều khó khăn.
Nếu bệnh nhân không được can thiệp cắt dịch kính kịp thời sẽ gây ra suy giảm thị lực nhanh chóng.
Đụng dập võng mạc. Đụng dập võng mạc là một chấn thương đụng dập nhãn cầu phổ biến gây ra tổn thương ở võng mạc.
Biểu hiện của bệnh sẽ tăng dần sau 24 giờ khi bị tổn thương. Tùy thuộc vào vị trí tổn thương, nếu ở khu hay ở hoàng thị lực sẽ bị suy giảm nghiêm trọng.
Còn nếu tổn thương nằm ở vùng khác chứ ở chu biên thì đa phần thị lực sẽ không bị ảnh hưởng nhiều.
Chấn thương đụng dập nhãn cầu có thể gây ra một số biến chứng tổn thương ở võng mạc như rách võng mạc, lỗ hoàng điểm, xuất huyết võng mạc, tắc mạch võng mạc.
Các bác sĩ khuyến cáo bệnh nhân khi có vết thương chảy máu cần phải sơ cứu bằng cách khăn sạch sẽ, gạc ép nhẹ vết thương để cầm máu.
Trường hợp vết thương bị vấy bẩn, dùng nước sạch hoặc nước muối sinh lý để rửa, làm sạch bụi bẩn hay dị vật.
Tuyệt đối không được dùng nước oxy già để rửa mắt.
Khi lao động cần phải bảo vệ mắt như đeo kính bảo hộ.
Nếu không may bị ảnh hưởng đến mắt, cần để đến bệnh viện để thăm khám và điều trị kịp thời.